Ngày 27 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên khóa 7 đã tổ chức kỳ họp thứ 15, kỳ họp bất thường.
Để thảo luận và biểu quyết thông qua một số nghị quyết quan trọng mang tính cấp bách.
Trong đó có nghị quyết về việc thông qua đề án thành lập thị xã Đông Hòa và thành lập các phường thuộc thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Thị xã Đông Hòa được thành lập trên cơ sở nguyên trạng 265,62 km² diện tích tự nhiên, dân số 119.991 người.
Sau khi thành lập, thị xã Đông Hòa sẽ có 5 phường và 5 xã.
Hiện Đông Hòa là khu kinh tế Nam Phú Yên, kinh tế xã hội của huyện đã có những bước phát triển vượt bậc.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế trung bình 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018 là.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt 56,71 triệu đồng một người.
Ngày 26 tháng 11 năm 2019, Bộ Xây dựng đã công nhận Đông Hòa là đô thị loại 4.
Thị xã Đông Hòa được thành lập sẽ phát huy lợi thế về vị trí địa lý, tài nguyên thiên nhiên, động lực để phát triển kinh tế xã hội trong tương lai.